Mặc dù lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã nhiều lần truy quét, nhưng nhiều đối tượng bơm hút cát trái phép trên sông Trà Khúc vẫn lén lút hoạt động.
Nhiều hecta đất sản xuất nông nghiệp và tài sản khác của người dân bị sạt lở cuốn trôi bởi vấn nạn này.
Những ngày qua, thì công an huyện Sơn Tịnh đã tổ chức lực lượng giáo diết truy quét các bè hút cát trộm trên sông Trà Khúc.
Những ngày qua, lực lượng chức năng đã bắt giữ 12 bè ghe hút cát trái phép trên sông Trà Khúc, đoạn qua xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh.
Hàng chục người dân tham gia xúc cát lên các xe ô tô chở đi bán.
Ngoài 4 ô tô chở cát bị lập biên bản vi phạm, lực lượng công an thu giữ hàng chục ống, máy hút cát tại hiện trường.
Hiện các ngành chức năng đang củng cố hồ sơ để xử lý theo pháp luật.
Nhiều năm qua, tình trạng hút cát trộm trên sông Trà Khúc vẫn diễn ra gây sạt lở bờ sông khu vực huyện Sơn Tịnh và thành phố Quảng Ngãi.
Diện tích đất sản xuất của người dân bị nước lũ sông Trà Khúc tàn phá khiến đồng ruộng bị thu hẹp.
Đặc biệt vào mùa mưa lũ, nước sông Trà Khúc dâng cao gây sạt lở ngày càng nhiều.
Do vậy, các ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi đang tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền cho người dân, đồng thời triển khai lực lượng ngăn chặn vấn nạn này.